Thực hiện quyết định của Thường vụ Quân ủy Trung ương về việc tặng huy hiệu Đảng đợt 2 tháng 9 năm 2000.
Sáng nay tại Hà Nội, Đảng bộ Văn phòng Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam tổ chức lễ trao huy hiệu 70 năm tuổi Đảng.
Tặng đồng chí Lê Khả Phiêu, nguyên Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Nguyên chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Bí thư Quân ủy Trung ương đã tới dự và trao huy hiệu 70 năm tuổi Đảng tặng đồng chí Lê Khả Phiêu.
Tham dự buổi lễ còn có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Trần Quốc Vượng, Thường trực Ban Bí thư.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Nguyễn Văn Nên, Chánh Văn phòng Trung ương.
Đại tướng Lương Cường, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Quân ủy Trung ương, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã trao huy hiệu 70 năm tuổi Đảng.
Cho đồng chí Lê Khả Phiêu, phần thưởng cao quý của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đây không chỉ là niềm vui của riêng đồng chí Lê Khả Phiêu và gia đình, mà còn là niềm vui chung của toàn Đảng.
Đảng bộ quân đội, Đảng bộ cơ quan Tổng cục Chính trị.
Phát biểu tại buổi lễ, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chúc mừng và đánh giá cao những đóng góp của đồng chí Lê Khả Phiêu.
Đồng chí là một cán bộ đã từng kinh qua nhiều cương vị công tác, được tôi luyện, trưởng thành trong các cuộc kháng chiến giải phóng dân tộc.
Và làm nghĩa vụ quốc tế cao cả, cũng như trong công cuộc đổi mới, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Dù ở cương vị công tác nào, đồng chí cũng luôn tuyệt đối trung thành với Đảng, với Tổ quốc.
Và nhân dân, kiên định mục tiêu lý tưởng của Đảng, gương mẫu giữ gìn phẩm chất đạo đức cách mạng của người đảng viên cộng sản.
Không ngừng học tập, tu dưỡng, rèn luyện, phấn đấu hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Trên cương vị là chủ nhiệm Tổng cục Chính trị, Ủy viên Thường vụ Đảng ủy Quân sự Trung ương, nay là Quân ủy Trung ương.
Đồng chí đã cùng tập thể Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng chăm lo xây dựng Đảng bộ quân đội.
Trong sạch vững mạnh, thực hiện tốt chức năng tham mưu cho Đảng, Nhà nước, hoạch định đường lối quân sự quốc phòng.
Lãnh đạo xây dựng nền quốc phòng toàn dân, xây dựng lực lượng vũ trang nhân dân, nâng cao chất lượng hiệu quả công tác.
Đảng, công tác chính trị, xây dựng quân đội nhân dân vững mạnh về chính trị, tư tưởng, tổ chức.
Làm cơ sở nâng cao chất lượng tổng hợp, sức mạnh chiến đấu của quân đội.
Tăng cường sự lãnh đạo tuyệt đối trực tiếp về mọi mặt.
Của Đảng đối với quân đội. Trên cương vị là Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Đồng chí đã cùng tập thể Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Lãnh đạo toàn Đảng, toàn dân, toàn quân đạt được nhiều thành tựu to lớn trong sự nghiệp đổi mới, công nghiệp hóa, hiện đại hóa, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Là cán bộ trưởng thành từ cơ sở.
Đồng chí Lê Khả Phiêu luôn có tác phong gần gũi quần chúng, sâu sát cơ sở, tôn trọng và lắng nghe cấp dưới, phát huy trí tuệ tập thể trong hoạt động lãnh đạo, tận tình giúp đỡ, truyền đạt kinh nghiệm cho lớp người đi sau.
Chúng tôi luôn học tập ở đồng chí về phương pháp, tác phong làm việc sâu sát, cụ thể và hiệu quả.
Trong những năm gần đây, tuy tuổi đã cao nhưng đồng chí vẫn tích cực tham gia đóng góp nhiều ý kiến cho Đảng.
Nhà nước và quân đội, và chúng tôi hết sức trân trọng ý kiến của đồng chí Lê Khả Phiêu.
Một lần nữa, tôi xin nhiệt liệt chúc mừng đồng chí, kính chúc đồng chí cùng gia đình mạnh khỏe, hạnh phúc, trường thọ.
Tiếp tục cống hiến, đóng góp nhiều hơn nữa cho sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng, Nhà nước và quân đội ta.
Phát biểu tại buổi lễ.
Đồng chí Lê Khả Phiêu bày tỏ niềm vinh dự, phấn khởi được nhận huy hiệu 70 năm tuổi Đảng, phần thưởng cao quý.
Sự ghi nhận của tổ chức Đảng các cấp đối với quá trình phấn đấu, rèn luyện và sự cống hiến của bản thân đồng chí cho Đảng.
Cho cách mạng trong 70 năm qua.
Đồng chí bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc đối với Đảng, Bác Hồ kính yêu, Quân đội Nhân dân Việt Nam, đồng bào, đồng chí.
Các anh hùng liệt sĩ đã anh dũng hy sinh cho sự nghiệp cách mạng của Đảng, vì độc lập tự do của dân tộc.
Xúc động nhớ tới những đồng chí đồng đội đã anh dũng chiến đấu, hy sinh.
Và nhiều anh em đồng chí đang tiếp tục phục vụ, cống hiến trên cương vị công tác của mình.
Đồng chí Lê Khả Phiêu bày tỏ, lễ trao huy hiệu 70 năm tuổi Đảng hôm nay sẽ như một lời nhắc nhở.
Mặc dù đã nghỉ công tác nhưng vẫn sẽ tiếp tục thực hiện trách nhiệm của người đảng viên cộng sản.
đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng, của dân tộc trong thời kỳ mới.